Nhân dịp Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen và đoàn đại biểu cấp cao sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hun Sen đã đồng chủ trì hội nghị xúc tiến đầu tư và thương mại Việt Nam Campuchia.
Cùng dự có hơn 500 đại biểu đến từ các bộ ngành địa phương và các doanh nghiệp của hai nước Việt Nam, Campuchia.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 24 tháng 6 năm 1967, cả hai nước đã phát triển và tăng cường mối quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống.
Trong tất cả các lĩnh vực, bao gồm kết nối, tạo thuận lợi thương mại, xúc tiến du lịch và hợp tác cung cấp điện.
Trong bối cảnh việc hợp tác chặt chẽ giữa hai nước đã góp phần thúc đẩy tăng trưởng kim ngạch thương mại và đầu tư trong nhiều lĩnh vực.
Hội nghị đã tổng kết đánh giá các kết quả đạt được trong quan hệ hợp tác đầu tư và thương mại từ trước đến nay.
Lắng nghe ý kiến báo cáo của các doanh nghiệp hai nước về hợp tác, giao thương giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Cũng như kết quả đóng góp của các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư tại Campuchia.
Hội nghị cũng ghi nhận những ý kiến phát biểu thẳng thắn của các doanh nghiệp, các khó khăn vướng mắc và các kiến nghị đề xuất.
Mà các doanh nghiệp đang thực hiện hoặc đang quan tâm đến đầu tư thương mại nêu ra.
Tính đến hết tháng 9 năm 2019, có 178 dự án của doanh nghiệp Việt Nam đã đăng ký đầu tư sang Campuchia.
Với tổng đăng ký khoảng 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đứng thứ năm trong số các quốc gia có đầu tư vào Campuchia.
Riêng 9 tháng đầu năm 2019, tổng vốn đăng ký đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam sang Campuchia đạt 50,4 triệu đô la Mỹ.
Tăng 49,5% so với cùng kỳ.
Campuchia có 21 dự án đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn đăng ký đạt 63,7 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 54 trong 132 quốc gia và vùng lãnh thổ có hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Tập trung chủ yếu trong lĩnh vực nông lâm nghiệp, thủy sản.
Tiếp sau là lĩnh vực kinh doanh thương mại, vận tải kho bãi, công nghiệp chế biến, chế tạo.
Riêng 9 tháng đầu năm 2019, Campuchia đầu tư vào Việt Nam là 3,2 triệu đô la Mỹ.
Tại hội nghị, hai cơ quan quản lý về đầu tư của hai nước là Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam.
Và Hội đồng Phát triển Campuchia đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác đầu tư.
Làm cơ sở để tiếp tục phát triển quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Trong công tác thúc đẩy hoạt động đầu tư, giao thương giữa hai bên ngày càng mở rộng và hiệu quả.